Kết quả kiểm nghiệm mẫu nước của Trung tâm nước sinh hoạt và Vệ sinh môi trường nông thôn.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội đối với xã Đông Phương Yên.
Trong đó có thôn Lũng Vị, nhiều chỉ số vượt quá giới hạn cho phép.
Còn đây, những công dân thủ đô ở Linh Quy Bắc đã phải sử dụng nguồn nước như thế này để ăn uống.
Sinh hoạt. Bằng mắt thường cũng biết được nguồn nước không đảm bảo như thế nào.
Tuy vậy, ở Linh Quy Bắc này vẫn còn may hơn.
Ở Lũng Vị, bởi chưa bị Bộ Tài nguyên và Môi trường liệt vào 10 làng ung thư của cả nước.
Thành phố tạo điều kiện cho huyện chúng tôi và xã chúng tôi để đưa cái nguồn nước sạch về tới bà con nhân dân trong thôn Ninh Quý Bắc để sử dụng hàng ngày. Nước ngầm là nguồn cung cấp nước sinh hoạt chính ở nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Theo một kết quả nghiên cứu gần đây của Trung tâm Quan trắc và Dự báo Tài nguyên nước.
Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong 10 năm, nước ngầm tại một số nơi ở Hà Nội đã giảm đến 6 mét.
Thưa quý vị các bạn, có một thực tế là đa phần người dân ở các quận, huyện ngoại thành của Hà Nội.
Thì đều sử dụng nguồn nước sinh hoạt của mình là nguồn nước giếng khoan.
Và bên cạnh những cái giếng khoan đó thì chúng ta không khó tìm những kênh mương như thế này.
Và thậm chí là những bãi rác thải.
Và sau này thì cái nguồn chất bẩn sẽ ngấm dần xuống các tầng nước.
Ở dưới mặt đất.
Và như vậy sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến nguồn nước sinh hoạt của người dân.
Và điều đặc biệt là gần đây, Sở Tài nguyên Môi trường của Hà Nội.
Cũng đã công bố hàng loạt các địa phương mà nguồn nước ngầm không đảm bảo.
Đặc biệt là có các chất như arsen hay là amoni.
Thì những cái chất này thì ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe và thậm chí cả tính mạng của người dân.
Nhằm đánh giá về thực trạng nước ngầm của Hà Nội.
Sở Tài nguyên và Môi trường.
Đã phân tích các mẫu nước được lấy từ nhiều nơi trên địa bàn thành phố.
Thực tế cho thấy tại khu vực phía Tây Hà Nội và khu vực các huyện ngoại thành.
Thì nguồn nước bị ô nhiễm các chất như amoni và arsen.
Một số khu vực thuộc quận Hai Bà Trưng, khu vực Thanh Trì, huyện Quốc Oai.
Hàm lượng arsen cao gấp 3 lần tiêu chuẩn cho phép.
Còn tại huyện Đan Phượng, hàm lượng amoni trung bình vượt tiêu chuẩn cho phép tới 233 lần.
Nghiên cứu của Tổng cục Môi trường.
Lượng bổ sung cho nước ngầm của Hà Nội là từ các sông hồ.
Trong khi các nơi này lại đang bị nhiễm trầm trọng bởi nước thải và rác.
Hiện tại lượng nước thải sản xuất của 274 nhà máy, xí nghiệp.
Gần 1.000 cơ sở dịch vụ, hợp tác xã thủ công nghiệp.
Hơn 3.000 tổ sản xuất và sinh hoạt chủ yếu xả trực tiếp ra sông hồ mà không qua xử lý.
Theo tiến sĩ Hoàng Dương Tùng.
Trong các loại ô nhiễm, ô nhiễm nước đang là vấn đề báo động ở nông thôn.
Bởi đó là nguyên nhân trực tiếp gây ra nhiều bệnh tật nguy hiểm cho người dân.
Một trong những vấn đề được đề cập trong báo cáo hiện trạng môi trường nông thôn năm 2000.
Là chúng ta chưa có một cơ chế rõ ràng.
Ngoài ra, người dân vẫn chưa có ý thức trong vấn đề bảo vệ môi trường chung.
Nước sông, nước hồ thì hiện nay thì chúng tôi thấy rằng là.
Có rất nhiều những cái nơi.
Mà cái nước thải sinh hoạt của người dân đổ ra là không được xử lý.
Một số các cơ sở sản xuất.
Các khu công nghiệp vẫn còn không xử lý.
Trước khi mà thải ra sông.
Nó cũng bị gây ô nhiễm.
Trở lại thực trạng ô nhiễm nguồn nước ở làng Lũng Vị.
Theo thống kê.
Trong 10 năm.
Đã có gần 50 người làng Lũng Vị qua đời.
Vì căn bệnh ung thư quái ác.
Không chịu được cảnh dùng giếng làng ô nhiễm.
Một số hộ dân đã sử dụng giếng đào.
Nhưng nguồn nước cũng không đảm bảo.
Thậm chí không có nước.
Số người dân mắc bệnh ung thư.
Và qua đời ngày một nhiều.
Lo sợ một số hộ dân.
Đã đi mua nước sạch.
Nhưng mỗi ngày hết 100.000 đồng.
Thì không phải gia đình nào.
Cũng có điều kiện.
Để mua nước sạch.
Bởi họ đi làm thuê cũng chỉ được chưa đến 50.000 trên một ngày.
đầu năm hai nghìn mười năm
Trung tâm Quy hoạch và Điều tra Tài nguyên nước.
Đã tiếp tục công bố danh sách.
Ngôi làng có nguồn nước bị ô nhiễm nặng nhất.
Trong số các làng ung thư trên toàn quốc.
Qua đó danh sách này.
Cũng chỉ ra tỷ lệ bệnh tật.
Có tỷ lệ thuận với ô nhiễm nguồn nước.
Để mà bảo vệ được nguồn nước.
Thì cần phải tuyên truyền.
Để nâng cao ý thức của người dân.
Nâng cao cái kiến thức của người dân.
Thì người ta mới bảo vệ được.
Phải làm thế nào để đừng cho, để ngăn cho những cái ô nhiễm nó chảy xuống cái sông, cái hồ, cái mương đấy.
Rồi làm thế nào đó để chúng ta gom, chúng ta xử lý.
Thế chứ nếu mà không mà chúng ta.
Cải thiện xong chúng ta lại thải nước thải vào đấy thì nó cũng là vô nghĩa.
Chúng tôi nghĩ là đây là.
Một cái vấn đề rất là hết sức bức xúc nhưng mà cũng cần phải sự tham gia.
Của chính những người dân đó và của các cấp chính quyền.
Tại địa phương đó thì chúng ta mới giải quyết được triệt để.
Thời gian gần đây, người dân nội đô Hà Nội.
Luôn trong cảnh sợ hết nước.
Bởi đường nước sông Đà.
Bị vỡ liên tục.
Còn người dân ngoại thành.
Một vài nơi.
Thì sợ hãi.
Bởi nguồn nước sinh hoạt bị ô nhiễm.
Các ban ngành có trách nhiệm.
Thì kêu nhiều.
Vì ô nhiễm môi trường.
Chính quyền địa phương thì cũng kêu.
Tình trạng ô nhiễm diễn ra ở nhiều nơi.
Còn người dân.
Thì cũng vậy.
Họ đành chấp nhận.
Sống chung với ô nhiễm môi trường.
Mà bên tay phải là kênh mương đang bị ô nhiễm.
Bên tay trái của tôi.
Là những khu nhà cao tầng.
Mọc lên khang trang.
Có lẽ câu chuyện cũng đúng với những người dân ở ngoại thành của Hà Nội.
Họ đang đi trên những con đường liên thôn.
Vô cùng sạch sẽ.
Nhưng ở một số nơi.
Thì họ đang phải sử dụng nguồn nước sinh hoạt không đảm bảo từ nhiều năm nay.
Mặc dù họ biết.
Là bị ô nhiễm.
Như thế thì nguồn nước sinh hoạt đang bị ô nhiễm kêu cứu.
Vẫn chưa có lời đáp.
Thưa quý vị.
Xác định nhân dân là chủ thể.
Để từ đó tham mưu nhiều biện pháp nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với phương châm này.
Nhiều năm qua, Công an tỉnh Khánh Hòa đã xây dựng thành công hàng trăm mô hình toàn dân phòng chống tội phạm.
Góp phần xây dựng nhiều địa bàn an toàn về an ninh trật tự.
Phóng sự sau được thực hiện tại thành phố Nha Trang.
Phường Phương Trài, thành phố Nha Trang.
Để đảm bảo công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Địa phương này đang xây dựng thí điểm mô hình camera an ninh.
Theo đó, 8 hệ thống camera đã được lắp đặt ở những khu vực tiềm ẩn nhiều phức tạp về an ninh trật tự.
Từ ngày có camera, an ninh trật tự được cải thiện rõ rệt.
Hiệu quả thực hiện nhiệm vụ của lực lượng chức năng đã được nâng cao.
Kinh phí lắp đặt đều do người dân tự nguyện đóng góp.
Giao cho lực lượng bảo vệ dân phố quản lý sử dụng.
Chúng tôi là vận động nhân dân.
Nhưng đặc biệt là các cái hộ mà coi như có cái điều kiện thu nhập cao.
Để người ta đóng góp, ta ủng hộ.
Nói chung là.
Ai cũng sẵn sàng ủng hộ cho.
Ban bảo vệ dân phố cũng như là chúng tôi.
Để mà tiến hành lắp đặt.
Thì hôm nay chúng ta đã lắp đặt xong.
Thì chúng tôi thấy là coi như là.
Cái tình hình mà cái an ninh chỗ cái khu vực đó.
Thì nó giảm hẳn luôn.
Không còn những tụ tập như trước kia nữa.
Coi nhân dân là chủ thể của phong trào.
Công an Nha Trang tập trung tham mưu đẩy mạnh việc tuyên truyền vận động nhân dân.
Tham gia vào các mô hình phòng chống tội phạm.
Nha Trang đã xây dựng và nhân rộng được 274 mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Ở đều khắp các địa bàn dân cư.
Các mô hình được hình thành theo cơ chế người dân quyết định việc tổ chức, quản lý, điều hành.
Trên cơ sở chỉ đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Và sự tham mưu hướng dẫn của công an.
Hiệu quả hoạt động của các mô hình này.
Góp phần đưa hơn 300 khu dân cư trong thành phố.
Đạt tiêu chuẩn khu dân cư không có tội phạm và tệ nạn xã hội.
96 cơ quan doanh nghiệp.
Đạt tiêu chuẩn cơ quan văn hóa, không có tội phạm và tệ nạn xã hội.
Vai trò của quần chúng nhân dân trong cái việc giữ gìn an ninh trật tự là rất quan trọng.
Lực lượng công an phải bám sát.
Đến tận cơ sở xã phường.
Và gần gũi với quần chúng nhân dân.
Coi nhân dân.
Là một lực lượng rất quan trọng.
Rất cơ sở.
Có như vậy thì.
Quần chúng nhân dân mới tin yêu.
Phát hiện kịp thời.
Và giúp đỡ với lực lượng công an.
Trong công tác.
Đấu tranh phòng chống và xử lý các loại tội phạm.
Một nguyên nhân có tính quyết định là cấp ủy, chính quyền các cấp của thành phố.
Luôn đặc biệt coi trọng đến công tác xây dựng phong trào.
Qua đó kịp thời phát hiện và nhân rộng các nhân tố làm nòng cốt.
Thúc đẩy và phát huy sáng tạo của nhân dân.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Bên cạnh đó.
Vai trò nòng cốt của lực lượng công an và các tổ chức an ninh cơ sở.
Tiếp tục được khẳng định.
Sự hiệu quả của những tổ chức này.
Sẽ tạo nên sức mạnh nội lực cho phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Không ngừng phát triển sâu rộng.